Do thửa đất của gia đình nằm trong khu vực đất nông nghiệp không được phép xây dựng nên anh Thành đã nhờ Dương chạy thủ tục.
Dương đã nhận lời và yêu cầu anh Thành đưa tổng cộng 260 triệu đồng để lo thủ tục cấp phép xây dựng.
Tuy nhiên, trong quá trình anh Thành khởi công xây nhà, Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Hưng phát hiện công trình xây dựng trái phép đã yêu cầu phải dỡ bỏ.
Trước tình huống này, anh Thành nhiều lần gọi điện đến gặp Dương để phản ánh, song không liên lạc được.
Sau đó anh Thành đã phải chấp hành yêu cầu của chính quyền cơ sở tháo dỡ phần thi công trái phép.
Sự việc sau đó đã được anh Thành trình báo đến cơ quan công an quận Hoàng Mai.
Hiện Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phan Thành Dương để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.